Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, mối quan hệ ngoài luồng không chỉ vi phạm đạo đức mà còn
Tiềm ẩn nhiều hệ lụy. Hôm nay chúng tôi xin gửi tới quý vị một vụ án đặc biệt nghiêm trọng mà nguyên.
Nhân bắt nguồn từ mối quan hệ ngoài vợ ngoài chồng. Dù đã có vợ con nhưng đối tượng vẫn sa ngã vào mối.
Tình ngoài luồng với một người phụ nữ. Khi người tình thông báo có thai và cần tiền để giải quyết.
Hậu quả hoặc sẽ công khai mối quan hệ để có danh phận. Đối tượng đã nhẫn tâm nhét khăn vào mồm, sát hại.
Người tình nhằm bảo vệ hạnh phúc gia đình riêng, để phải nhận lấy bản án cao nhất của pháp luật cho tội.
Danh của mình. Nói hung thủ Phan Minh Tuấn, chú 39 An Nhân 3, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố.
Đà Nẵng là kẻ ăn vụng, quả không ngoa. Hắn đã có vợ con đề huề, một đồng xu dính túi cũng chẳng có vì.
Đang thất nghiệp nhưng không hiểu.
Mồm mép thế nào mà một thiếu nữ sẵn sàng chấp nhận miệng tiếng ở đời để làm tình nhân của hắn? Và do.
Mối quan hệ ngoài luồng lén lút này mà hắn đã ra tay sát hại người tình một cách tàn độc. Cũng chỉ.
Vì muốn chùi mép hậu quả những lần ăn vụng khi cô gái thông báo đã có thai. Vụ án thiếu nữ bị sát.
Hại trong tình trạng lõa thể tại nhà nghỉ sinh do Tuấn là hung thủ đã khiến dư luận thành phố Đà.
Nẵng chấn động trong những ngày vừa qua. Vào đêm ngày 3 tháng 11 năm 2013.
Khi chủ nhà nghỉ sinh, số 642 đường Ngô Quyền, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, Đà Nẵng cảm thấy.
Nóng ruột vì đôi nam nữ thuê phòng số 201 từ 15 giờ 30 chiều để tàu nhanh, nhưng đến 22 giờ cùng.
Ngày vẫn cửa đóng then cài. Nghi ngờ có dấu hiệu bất thường, nhân viên nhà nghỉ quyết định mở cửa phòng.
Để kiểm tra. Khi cánh cửa phòng được bật mở, một cảnh tượng hãi hùng đã diễn ra. Nữ khách trọ nằm.
Sõng xoài lõa thể giữa vũng máu, toàn thân đã tím tái lạnh ngắt. Trong phòng trọ cũng có nhiều xáo.
Trộn, chứng tỏ nạn nhân đã có sự giằng co, xô xát lớn trước khi hung thủ bỏ trốn. Sự việc nhanh chóng được.
Cấp báo đến công an phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã.
Hội PC45 Công an thành phố Đà Nẵng. Khám nghiệm tử thi ngay trong đêm, bước đầu cơ quan điều tra xác.
Định nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân là do bị đánh nhiều nhát bằng vật cứng gây vỡ sọ não.
Từ thông tin của chủ nhà nghỉ sinh, các điều tra viên còn nắm được khoảng 15 h 30 phút chiều ngày.
Tháng 11, một khách nam người gầy nhỏ thó, đeo kính cận đã đi bộ đến nhà nghỉ Sinh để thuê phòng số 2.
Sau đó chừng một tiếng, như đã hẹn trước, nạn nhân nữ này đã chạy xe máy hiệu Attila và lên thẳng.
Phòng 201. Tiếp tục khám nghiệm hiện trường, khẩn trương xác minh.
bốn tháng mười một đến trưa ngày bốn tháng mười một đến trưa ngày bốn tháng mười một đến trưa ngày bốn tháng mười một đến trưa ngày bốn tháng mười một
Các điều tra viên đã xác định rõ nạn nhân là Hồ Hoàng Thị Gia Trang, sinh năm 1992, trú phường.
Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Thời gian gần đây, chị Trang có quan hệ tình cảm với.
Phan Minh Tuấn, sinh năm 1986, trú tổ 21 phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà. Đi sâu làm rõ mối quan.
Hệ này, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội xác định Tuấn chính là.
Nghi can số 1 bởi Tuấn có nhiều đặc điểm giống như miêu tả nhận diện của chủ nhà nghỉ sinh. Và.
Chỉ sau gần 20 tiếng đồng hồ gây án, kẻ lòng lang dạ thú Phan Minh Tuấn đã bị bắt khẩn cấp. Khi.
Hắn đang lẩn trốn tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng. Trước những chứng cứ nhiều.
Vết cào xước ở cổ và vai, đặc biệt trong túi xách của Tuấn vẫn còn giữ chiếc điện thoại iPhone 4 là.
Tài sản của chị Trang. Phan Minh Tuấn đã cúi đầu thú nhận chính hắn là kẻ đã gây ra cái chết.
Tức tưởi cho nạn nhân. Tại sao Tuấn ra tay sát hại chị Gia Trang? Dạ, hơn một năm nay.
Em giấu vợ quan hệ yêu đương với Trang rồi. Nhưng hôm gặp nhau, Trang nói là đã có bầu.
Em sợ chuyện vỡ lở ảnh hưởng đến hạnh phúc gia đình nên em muốn giết Trang.
Vậy là anh đã có chủ đích, lập sẵn kế hoạch và cầm theo hung khí để giết người.
Chiều đó em đã hẹn Trang lên nhà nghỉ sinh, em và Trang đã cãi nhau, rồi dùng búa đập vào đầu cô ấy.
Sau đó em bỏ đi, tiện thể cầm luôn điện thoại và xe máy của Trang để bỏ trốn.
Theo Tuấn thì hắn đã lỡ ăn cơm trước kẻng với người vợ hiện tại.
Nên buộc phải cưới. Nhưng cuộc sống vợ chồng trẻ danh cũng chỉ dăm bữa nửa tháng là hắn đâm chán vợ.
Chuyển sang mê game và những trò chat chít, kết bạn trên mạng xã hội Facebook.
Cũng chính nhờ Facebook mà Tuấn làm quen và dụ dỗ được một thiếu nữ xinh xắn hiền lành là Gia Trang.
Sa vào lưới tình của hắn. Sau hơn một năm hẹn hò yêu đương với người tình, cô thiếu nữ.
Không thể ngờ kết cuộc của cuộc tình vụng trộm của mình lại trả giá bằng chính cái chết tức tưởi.
Khi nghe Trang nói đã dính bầu.
Để chùi mép giấu nhẹm chuyện mèo mả gà đồng với vợ con, Tuấn quyết định giết Trang.
Sáng ngày 5 tháng 11 năm 2013.
Lách mình qua con hẻm nằm hút sâu của đường Phan Kế Bính, tổ 12C phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Tôi tìm đến nhà nạn nhân Gia Trang.
Cô Hoàng Thị Thanh Hà sinh năm 1973.
Dì ruột của Trang vừa tất tả từ bệnh viện.
Chăm nom mẹ già, vội về nhà lo lắng ma chay cho cháu gái.
Theo cô Hà.
Trang là một cô gái gặp quá nhiều bất hạnh.
Mới 3-4 tuổi đời đã phải chịu cảnh sóng gió trong gia đình.
Gần 20 năm trước.
Cha của Trang lập nghiệp trong Sài Gòn.
Rồi theo vợ bé bỏ mặc ba mẹ con Trang nheo nhóc.
Thiếu thốn trăm bề.
10 năm một thân đàn bà thui thủi.
Lặn lội bán buôn để nuôi dạy hai con ăn học.
Đã khiến bà quá sức mà mất sớm vì tai biến.
Hai anh em của Trang bơ vơ mồ côi mẹ.
Phải nương nhờ vào sự chở che của bà ngoại.
Đã sức già lực kiệt.
Mấy tháng nay bà ngoại của Trang ốm nặng.
Liên tục phải nằm điều trị ở bệnh viện.
Cháu gái đã bị sát hại.
Thì bệnh tình của bà làm sao qua khỏi.
Trang ít nói và hiền lắm.
Hôm trước nó có khoe là.
Có người yêu đang đi làm ăn xa.
Hai đứa chuẩn bị sang năm cưới.
Bên nhà người yêu của Trang cũng quý Trang lắm.
Và thường xuyên qua lại thăm hỏi.
Rồi giúp đỡ Trang có việc làm.
Còn mối quan hệ với thằng.
Tuấn này, cả nhà không ai biết hết.
Đến khi sự việc.
Đau lòng xảy ra, cả nhà mới biết.
Mối quan hệ này.
Anh Hồ Quang Thái.
Sinh năm 1989, anh ruột của Trang cho biết.
Anh Thái cũng bức xúc.
Việc Tuấn khai trước.
Cơ quan điều tra là Trang nói.
Có bầu là không có căn cứ.
Và chỉ là ngụy biện cho hành vi tàn ác.
Chính anh Thái khẳng định Trang vừa mới đi mổ ruột thừa.
Cách đây khoảng một tháng.
Và 4 năm ngày trở lại đây.
Trang có đi mua băng vệ sinh phụ nữ.
Thì không thể có chuyện Trang có bầu được.
Anh em tôi có gì cũng chia sẻ với nhau.
Nếu Trang có bầu.
Chắc nó cũng nói cho tôi biết.
Nên việc Tuấn có khai là Trang nói có bầu.
Là không chính xác.
Anh Thái nói.
Còn theo ông Nguyễn Thành, 46 tuổi.
Tổ trưởng tổ 21 phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Là hàng xóm của Tuấn cho biết.
Không hiểu vì sao thời gian gần đây.
Hắn trở nên hư hỏng và sa đọa như vậy?
Tuấn đã không lo trí thú làm ăn.
Để nuôi vợ nuôi con, còn bỏ việc.
Khu công nghiệp An Đồn mà sa chân vào nghiện game.
Suốt ngày chỉ thấy hắn mải mê.
Chat tình trên mạng xã hội.
Bỏ bê trách nhiệm làm chồng làm cha.
Khiến vợ chồng Tuấn.
Xảy ra lục đục, mâu thuẫn.
Cha mẹ khuyên bảo vợ con níu giữ.
Nhưng Tuấn nào nghe cho.
Đã vậy hắn lấy đồ đạc trong nhà bán lấy tiền nướng.
Vào những trò mê ảo game trên mạng.
Và cả giấu vợ trả những khoản tình ngoài luồng.
Đằng sau song sắt của trại giam lúc này.
Tuấn đang nghĩ gì?
Hắn ân hận.
Hắn hoang mang lo lắng cho chính kết cuộc.
Sau những gì hắn đã gây nên.
Nhưng có một điều Tuấn không hề biết đến.
Mà nếu biết, hắn có lẽ sẽ cảm thấy rất đau lòng.
Vì những tủi hổ.
Và ê chề mà người thân của hắn hiện giờ.
Phải gánh chịu.
Ngay sáng hôm sau khi vụ án xảy ra.
Vì có trách nhiệm với tội lỗi của con mình gây ra.
Cha mẹ gia đình Tuấn.
Đã lặng lẽ tìm đến thăm gia đình nạn nhân.
Họ chỉ mong được thay mặt Tuấn.
Nói duy nhất một lời cầu xin.
Dẫu lời xin lỗi đã quá muộn màng.
Liên quan đến vụ án.
ngày mười một tháng một năm hai nghìn mười bốn
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tuyên phạt Phan Minh Tuấn, 28 tuổi.
Trú tại 39 An Nhơn 3, tổ 21.
Phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng.
Mức án tử hình về tội giết người và cướp tài sản.
Người dự tòa không khỏi ngao ngán.
Khi Tuấn khai trước tòa.
Trang tự xưng với Tuấn tên là Ngọc.
Và cả hai có quan hệ tình dục nhiều lần.
Dù không yêu đương gì nhau.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng nhận định việc nhét.
Khăn vào miệng để Trang không thể kêu cứu.
Là hành vi mất nhân tính.
Giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Hơn nữa tình tiết tăng nặng của hành vi giết người của Tuấn.
Là vì động cơ rất đê hèn.
Giết Trang để trốn tránh trách nhiệm.
Khi nghe tin chị Trang có thai.
Đồng thời tình tiết tăng nặng khác là.
Sau khi giết người thì hung thủ tiếp tục cướp tài sản.
Những người theo dõi phiên tòa.
Không khỏi xót xa trước hoàn cảnh của bị hại.
Trang được 7 tháng tuổi.
Thì ba bỏ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi mẹ mất.
Thì hai anh em Trang ở với dì.
Cho đến nay gia đình vẫn chưa tìm được ba của Trang.
Mặc dù gia đình bị cáo.
Chưa bồi thường đồng nào theo yêu cầu.
Bồi thường 156 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Nhưng bà Hoàng Thị Lành.
Dì ruột và đại diện của Trang vẫn mong tòa.
Giảm nhẹ tội cho bị cáo.
Vì bị cáo còn có con nhỏ và vợ.
Dù sao cháu tôi cũng đã chết rồi.
Có tử hình bị cáo cũng không làm.
Cháu tôi sống lại, gia đình cũng không.
Mong muốn gì bị cáo bị tử hình.
Xin cho bị cáo được sống.
Những người theo dõi phiên tòa đều vỗ tay.
Trước lời nói nhân đạo này.
Của bà Lành. Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát.
Nhân dân vẫn giữ nguyên quan điểm.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Mức án tử hình cho cả hai tội.
Giết người và cướp tài sản.
Lời sau cùng Tuấn nói, trong 2 tháng qua.
Bị cáo luôn sống trong nỗi hối hận.
Bị cáo rất muốn nói lời xin lỗi đến gia đình.
Nạn nhân. Đến hôm nay xin gia đình.
Nạn nhân chấp nhận lời xin lỗi của bị cáo.
Về bản thân cũng rất xin lỗi gia đình.
Vì đã làm gia đình thất vọng.
Mong gia đình thay cho bị cáo.
Khắc phục một phần hậu quả.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tuấn.
Mức án tử hình về tội giết người.
5 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Ngoài mức án trên, hội đồng xét xử.
Còn buộc bị cáo bồi thường cho bị hại.
120 triệu đồng.